Xin chào các độc giả yêu quý của Mai Hoa. Bạn đã bao giờ thiền chưa? Hay đơn giản chỉ là đã thực sự hiểu thiền định là gì?
Thiền là một sự rèn luyện tinh thần mà giúp bạn tự đi tới sự suy tư bình thường để mà có được một trạng thái ý thức sâu hơn, sự thấu hiểu và thư giãn có thể xuất hiện.
Bài luyện tập này có thể hàn gắn và biến đổi cuộc sống của bạn, nhưng thật khó để biết nó bắt đầu từ đâu.
Dù bạn là ai, bạn cũng có thể tiếp cận những hướng dẫn tập thiền trong sự vui tươi, lòng tốt và từ bi đối với chính bản thân mình.
Mai Hoa vốn không nghĩ rằng mình sẽ bền bỉ luyện tập thiền hàng ngày, nhưng thử thách này chắc chắn đã khiến Mai Hoa thực sự muốn thực hiện nó thường xuyên hơn.
Nó khơi dậy niềm khao khát của Mai Hoa đối với sự bình tĩnh và thư thái, bởi vì chúng ta đang sống trong một thế giới quá xô bồ.
Mặc dù thiền có nguồn gốc từ những hoạt động tâm linh cổ đại, nhưng bạn không nhất thiết phải gia nhập tín ngưỡng nào để được hưởng những lợi ích to lớn từ nó.
Bạn có thể tập thiền vì những lý do như để thư giãn, chữa bệnh hay để gia tăng các giá trị tinh thần và cá nhân.
Hoặc đơn giản là để có một trái tim và tâm trí rộng mở trước mọi sự trên thế gian.
Thiền luôn luôn là một cuộc hành trình không có điểm đến.
Tất cả chúng ta đều mang theo những kỳ vọng cá nhân, những quá khứ và cảm xúc, nghị lực và cả thể xác vào thiền định.
Bất cứ đâu cũng có thể trở thành nơi để bạn ngồi thiền, và bất cứ đâu bạn cũng sẽ được kết quả tốt nhất.
Bằng cách luyện tâm trí tập trung.
Vào một hoạt động như đi bộ.
Bạn bắt đầu ý thức về sự không kiểm soát như bình thường các suy nghĩ của chính mình.
Mặc dù có nhiều kiểu thiền truyền thống khác nhau như phương Đông và phương Tây, tôn giáo và thế tục.
Nhưng hầu hết kỹ thuật thiền định đều tuân theo bốn cách làm việc với tâm trí như sau.
Sự tập trung.
Kỹ thuật đầu tiên liên quan đến việc tập thiền là để chú ý vào một điểm và tập trung.
Bằng cách luyện cho tâm trí chỉ nghĩ đến một thứ như cây nến, hơi thở hay là một hành trình nào đó như đi bộ.
Bạn sẽ dần ý thức được sự không kiểm soát đối với ý thức của mình và thậm chí còn học được cách thư giãn và tĩnh tại cho tâm trí của mình.
Đó là một khởi đầu luyện tập rất tốt và rất quan trọng đối với quá trình tập thiền.
Sự quan tâm.
Kỹ thuật thứ hai liên quan đến việc học về chính mình và thế giới quanh mình.

Nên ý thức về những điều diễn ra trong tâm trí và những cảm xúc tinh tế trong cơ thể bạn.
Sau đó, bạn bắt đầu theo dõi các thói quen và các kiểu tinh thần mà có thể sẽ giữ sự sống cho bạn.
Mặc dù sự quan tâm bạn học được là sự hiện diện về mặt tinh thần, ý thức những điều bạn đang làm và đang nghĩ và cũng ý thức về thế giới xung quanh, trong khi duy trì một thái độ không phán xét và từ bi.
sử dụng một chủ đề
Tập thiền là nghiền ngẫm một chủ đề.
Đối với Thiên Chúa giáo và Phật giáo, chủ đề.

Dụng các giác quan.
Loại thứ tư của thiền là sự gắn kết.

Dùng giác quan nghe và âm thanh qua việc tụng kinh và lắng nghe các âm thanh của tự nhiên.
Thiền định tâm trí sẽ dạy chúng ta làm thế nào để tránh mất tập trung và tận hưởng sự tĩnh lặng.
Nhưng điều trớ trêu là khi bạn mới chỉ bắt đầu, việc ngồi yên trong 5 phút quả thật là không dễ dàng chút nào.
Không phải ai cũng cảm thấy ngồi yên một chỗ là một việc thú vị.
Đối với nhiều người, khi ngồi yên và tâm trí của bạn lang thang, thay vì chấp nhận và để mọi thứ xảy ra một cách tự nhiên.
Bạn sẽ cảm thấy rất bức bối cho đến khi những lời thì thầm trong tâm trí bạn trở thành một tràng đá kích.
Tự phê bình và bạn mở mắt trong thất bại, thậm chí còn stress hơn trước khi bạn bắt đầu ngồi thiền.
Tại sao bạn cảm thấy rất thoải mái sau một lớp học yoga, nhưng việc ngồi thiền thì hoàn toàn không có tác dụng?
Tại sao việc đi bộ dạo quanh khu phố lại thư giãn và cho bạn những suy nghĩ sâu sắc, nhưng việc ngồi xuống trong 5 phút lại khó khăn đến vậy?
Sau đó bạn nhận ra câu hỏi thực sự, nếu những hành động đó khiến bạn thông suốt và bình tâm lại.
Tại sao bạn phải gây sức ép lên bản thân mình để phù hợp với định nghĩa ngồi thiền rất hạn hẹp này?
Trong thực tế, có vô số cách để thiền định tâm trí mà không yêu cầu hoàn toàn tĩnh lặng.
Nhiều trong số đó đã được thực hành từ hàng ngàn năm nay. Nhưng bài học cuối cùng ở đây là thiền có thể là bất cứ thứ gì bạn muốn.
Nếu việc chạy 7 cây số cho bạn một cái nhìn tốt hơn về một điều gì đó đang xảy ra trong cuộc sống của bạn, hãy thực hiện nó.
Nếu việc khóc một chút giúp bạn cảm thấy thoải mái hơn và làm bạn thông suốt.
Hãy thử đi dạo.
Ngồi yên một chỗ đòi hỏi sự quan sát yên tĩnh của môi trường xung quanh.
Thiền đi dạo cũng có ý tưởng tương tự và đặt nó trong chuyển động.
Đi ra thế giới và ngắm nhìn môi trường là một cách thực sự tuyệt vời để thư giãn và suy nghĩ thông suốt.
Một ví dụ từ thực tế nghệ thuật Nhật Bản, tắm rừng chỉ đơn.
Giản là việc đi dạo trong rừng có khả năng giúp thúc đẩy sức khỏe và tâm trạng, được chứng minh bởi khoa học.
Bao quanh bởi thiên nhiên rất lý tưởng bởi sự yên tĩnh, không khí.
Nhưng việc khám phá một khu phố yên tĩnh hoặc công viên cũng có hiệu quả tuyệt vời.
Thứ hai là nghe nhạc.
Nói rõ hơn, bạn không nhất thiết phải nghe tụng kinh Phật giáo hay âm nhạc thư giãn.
Lắng nghe bài hát yêu thích của bạn có làm bạn cảm thấy tốt hơn?
Khi tâm trí của bạn đang suy nghĩ hàng triệu hướng.
Hãy nghe một bản nhạc từ đầu đến cuối và cố gắng thực sự lắng nghe lời bài hát.
Hướng suy nghĩ vào khía cạnh này cũng tương đương với việc tập trung vào hơi thở vậy.
Thứ ba, dọn dẹp nhà cửa.
Bạn không nhất thiết phải là Marie Kondo để tìm thấy niềm vui trong việc quét dọn.
Hãy ngừng xem việc dọn dẹp là một công việc và nghĩ về việc gấp quần áo như một khoảng thời gian cần thiết cho chính mình.
Và nó đi kèm với một phần thưởng.
Loại bỏ sự lộn xộn khỏi không gian của bạn và cũng có tác dụng tương tự với trí não của bạn đấy.
Bên cạnh đó, khả năng tiêu hao calo của dọn dẹp nhà cửa cũng không kém cạnh việc tập thể dục đâu.
Tiếp theo, tập yoga.
Với những người mới tập thiền, yoga là một trong những cây cầu đáng tin cậy nhất để bắt đầu.
Dù sao thì nó cũng đã được luyện tập trong thực tế.
Một khi bạn nhận ra mình đang trông đợi Savasana.
Tư thế xác chết vào cuối mỗi buổi học.
Đó là một dấu hiệu tốt rằng bạn đã sẵn sàng để thử ngồi yên hay nằm yên tại nhà.
Hoặc là có thể luyện tập bất kỳ một bài tập nào khác.
Cardio và luyện tập sức mạnh yêu cầu bạn phải tập trung vào hơi thở và duy trì một nhịp điệu nhất định.
Lý tưởng để giữ cho bộ não bình tĩnh và thông suốt.
Thật dễ dàng hơn nhiều để giảm căng thẳng và các vấn đề khác khi bạn đổ mồ hôi và tăng lượng endorphins.
Bạn đã bao giờ thử la hét chưa?
Ý tôi là đừng la hét vào người khác.
Hãy thử hét vào một cái gối dưới nước trong bồn tắm.
Hoặc trong hồ bơi, trong xe của bạn, bất cứ nơi nào.
Xã hội khiến chúng ta phải điều khiển cảm xúc của mình phần lớn thời gian.
Nhưng đôi khi bạn cần xả hết ra ngoài.
tắm vòi sen

Sen. Điều này cũng có tác dụng tâm lý tương tự như việc dọn dẹp.
Khi bạn tắm và không suy nghĩ gì.
Nó có thể giúp giải phóng tâm trí của bạn.
Cụ thể tắm nước lạnh có khả năng tăng cường trao đổi chất.
Những ý tưởng tốt nhất của họ xuất hiện trong phòng tắm, ở.

Đan len hoặc bất cứ thứ gì thủ công.
Điều này cũng có những ý tưởng tương tự.
Bằng cách làm bàn tay và phần kỹ thuật của bộ não bận rộn.
Với một số loại công việc đơn giản, bạn có thể tập trung vào những suy nghĩ trừu tượng hơn qua tâm trí của mình.
Bạn không cần phải là một nghệ sĩ hạng nhất hoặc một chuyên gia đan len.
Chỉ cần một cuốn sách tô màu như Color Me My Fun sẽ giúp bạn đi đúng hướng.
Cuối cùng là viết nhật ký.
Việc đặt bút lên giấy giúp tôi giải tỏa được vấn đề bạn đang khó chịu.
Tự đọc câu chuyện về cuộc sống của mình sẽ giúp bạn đưa mọi thứ vào một quan điểm sinh động hơn.
Bạn có thể tự mua cho mình một cuốn sổ thật đẹp để viết.
Hoặc đơn giản là tự tạo cho mình một trang blog trên Blogspot hoặc WordPress.
Biết đâu bạn sẽ trở thành một blogger nổi tiếng thì sao?
Nói một cách đơn giản, mọi khía cạnh của thiền đều tốt.
Cho dù bạn đã thực hành trong bao lâu.
Ngay cả khi bạn dường như không nhận được bất kỳ kết quả nào, tất cả đều tốt.
Khi bạn có thể làm cho tâm tĩnh lặng và hơi thở cũng tốt cho tâm.
Vì lý do này, thiền là điều bạn nên thực hành mọi lúc, mọi nơi.
Mai Hoa chúc bạn qua chiếc podcast này đã có thể hiểu thêm về thiền định là gì.
Cũng như dành ra cho mình 20 phút mỗi ngày để có thể thiền định tâm trí.
Chữa lành tâm hồn bằng những biện pháp đơn giản như trên.